Thưa quý vị, trong chuyến biển đầu năm, tàu cá của ngư dân thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã vướng phải một loại bùn lạ khiến lưới bị chìm xuống biển.
Điều đáng nói là nhiều ngư dân gặp phải tình trạng này và hiện chưa tìm ra nguyên nhân.
Cũng như cách khắc phục gây thiệt hại khá lớn về kinh tế.
Chuyến biển đầu năm của anh Bùi Đình Mười khi đến đánh bắt trên vùng biển.
Ở 17 độ 20 phút Nam, 107 độ 5 phút Đông, cách bờ khoảng 17 hải lý.
Lưới của anh vướng phải một loại bùn lạ và không gỡ ra được.
Anh Mười bị chìm mất 30 tấm lưới, thiệt hại ước tính trên 240 triệu đồng. Trong năm thì không có, nhưng mà ra ngoài năm nay thì tự nhiên thì không biết thì bùn hay là gì đấy, thì nói chung là bám vào cái chỗ lưới thì làm lưới là nói chung là chìm.
Cùng gặp phải một loại bùn lạ như anh Bùi Đình Mười, có tàu anh Bùi Xuân Tấn.
Và tàu ông Bùi Đình Thuận cũng ở thị trấn Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Riêng tàu ông Bùi Đình Thuận đã bị chìm, ước tính thiệt hại cho cả ba tàu lên đến hàng tỷ đồng. Chất bùn mà tôi đi biển là bùn, nói bờn, nó đóng vào lưới là.
Tự ra, tự đóng vô và tự ra, rồi cá còn vẫn còn đóng, và cái chất này là hắn dính vào là hắn không ra. Trước sự việc này, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Quảng Trị.
Đã cử cán bộ về kiểm tra và lấy mẫu đem đi phân tích.
Chúng tôi đã có chỉ đạo là coi như trước hết là coi như khoanh được cái vùng.
Mình xác định được cái vùng nào có bùn.
Thì nói với ngư dân là tránh những cái vùng khai thác ở vùng đó.
Cái này là nó có những cái hiện tượng bất thường của thời tiết hoặc là do biến đổi khí hậu.
Cho nên người dân đừng có hoang mang.
Và coi như là cũng phải lắng nghe những cái khuyến cáo của coi như chính quyền để mà tiếp tục yên tâm sản xuất.
Theo các ngư dân, quá trình thu lưới của ngư dân thường kéo dài khoảng 6 giờ đồng hồ.
Nhưng trong mẻ lưới đầu tiên của chuyến.
Thời gian thu lưới kéo dài gần 24 giờ.
Trước khi ngành chức năng tìm ra được nguyên nhân của hiện tượng trên để tránh thiệt hại.
Ngư dân cần tránh khai thác tại những vùng có nguy cơ bị bùn nuốt mất lưới.
Đồng thời cần bình tĩnh và tiếp tục vươn khơi bám biển.